Xác định Nguyễn Chí Vững tham gia nhóm kín đưa hàng trăm thông tin có nội dung trao đổi, bàn bạc về kế hoạch kích động lôi kéo người khác tham gia biểu tình vào các ngày lễ lớn của đất nước. Tại phiên tòa, bị.
Cáo Nguyễn Chí Vững đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Xác định hành vi của Nguyễn Trí Vững là rất nguy hiểm cho xã hội, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chí Vững 6 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các đối tượng trên thường lên mạng internet đọc các bài viết có nội dung chống đối chế độ, kích động biểu tình, gây rối của các đối tượng thù địch và bị đối tượng có tài khoản Facebook tên Lisa Nguyễn ở nước ngoài lôi kéo chỉ đạo lập các nhóm kín, lôi kéo rủ rê tập hợp lực lượng, bàn bạc tiến hành biểu tình, gây rối dịp lễ 30 tháng 4 năm 2000.
Các bị can đã trao đổi bàn bạc chuẩn bị thực hiện được các phương án cách thức tiến hành biểu tình vào ngày 28 tháng 4 năm 2019, phân công nhiệm vụ cho Đoàn Viết Hoan làm trưởng nhóm biểu tình ôn hòa, Võ Thường Trung là trưởng nhóm hành động để thực hiện tiến hành gây rối vào ngày 28 tháng 4 năm 2019, tham gia góp ý bài viết Cẩm nang xuống đường.
Đoàn Viết Hoan soạn thảo kế hoạch xuống đường, tạo đường dẫn và tải 12 đoạn ghi hình hướng dẫn gây cháy nổ lên mạng internet, viết hướng dẫn cụ thể cho các nhóm.
Võ Thường Trung đã đề nghị mua thuốc nổ để đánh các trạm trụ điện và được Nguyễn Đình Khuê dẫn đến trạm truyền tải điện của công ty truyền tải điện miền Đông ở khu công nghiệp Biên Hòa 1, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để khảo sát, lựa chọn địa điểm gây nổ.
Ngô Xuân Thành là người có hiểu biết về việc gây cháy nổ, đã từng tham gia các cuộc biểu tình, sẵn sàng lôi kéo, tập hợp lực lượng thực hiện các hoạt động gây rối chống phá.
Tuy nhiên, kế hoạch tiến hành biểu tình gây rối cháy nổ của các đối tượng nói trên chưa thực hiện thì bị cơ quan an ninh công an tỉnh Đồng Nai kịp thời phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn vừa bắt đối tượng Nông Hải Đăng, 32 tuổi, thường trú tại phường Tân Thành, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Khoảng 20 h 45 phút ngày 24 tháng 11 năm 2019, Nguyễn Đức Mạnh, 43 tuổi, là lái xe dịch vụ của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Nam Trang nhận điện thoại đến đón Nông Hải Đăng 32 tuổi và Nguyễn Đức Phong 37 tuổi cùng trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên từ nhà hàng Biên Hương thuộc thôn Suối Hón, xã Yên Đĩnh, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn đến khu công nghiệp Thanh Bình, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Sau khi đến khu công nghiệp Thanh Bình, đối tượng Đăng tiếp tục yêu cầu ông Mạnh đưa về thành phố Thái Nguyên, nhưng ông Mạnh không đồng ý.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát, đối tượng Đăng đã dùng dao nhọn đâm hai phát vào vùng cổ, vùng hông của ông Mạnh.
Sau đó ông Mạnh bỏ chạy và bỏ lại chiếc xe ô tô biển kiểm soát 97A.
Còn Đăng đã bắt một chiếc xe taxi khác về thành phố Thái Nguyên, sau đó bị công an huyện Chợ Mới bắt giữ để điều tra làm rõ hành vi.
Hôm nay 26 tháng 11, ông Lê Như Hải, Giám đốc Cung Thiếu Nhi Hải Phòng cho biết đơn vị đã đình chỉ giảng dạy đối với giáo viên môn karate Nguyễn Toàn Thắng.
Vì liên quan đến vụ việc đánh vỡ xương hàm của học sinh.
Theo ông Lê Như Hải, Nguyễn Toàn Thắng là giáo viên kiêm nhiệm, ký hợp đồng giảng dạy tại Cung Thiếu nhi Hải Phòng thời hạn 1 năm một lần và đã tham gia giảng dạy liên tục 20 năm tại đây.
Theo gia đình cháu Phạm Công Khanh, khoảng 19 h ngày 23 tháng 11, cháu Khanh cùng các bạn vui chơi tại khu đô thị Huy Hoàng, xã An Đồng, huyện An Dương, Hải Phòng.
Khi cháu Khanh đạp xe vòng qua lớp võ thì nghe thấy tiếng người đứng trong lớp hô ra đánh Khanh.
Quá hoảng sợ, Khanh đạp xe bỏ chạy thì bị một người đi xe máy đuổi theo.
Dù Khanh đã van xin nhưng nhóm người vẫn không dừng lại cho đến khi có sự can thiệp của những người xung quanh.
Gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy, ba đối tượng cùng ở huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên đã bị công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi trộm cắp tài sản.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Thành Tuân, Nguyễn Việt Tiến và Nguyễn Văn Đan.
Trước đó vào ngày 20 tháng 11, tại xã Thanh Khương, huyện Thuận Thành, với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, Công an huyện Thuận Thành đã bắt quả tang Tiến và Tuân đang thực hiện hành vi trộm cắp xe máy, thu giữ tại hiện trường hai xe máy và dụng cụ phá khóa.
Đấu tranh mở rộng, Tuân và Tiến khai nhận đã cùng với Đan gây ra 5 vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn huyện Thuận Thành.
Công an huyện Thuận Thành đã thu 5 xe tăng vật, 2 vam phá khóa và đang tiếp tục đấu tranh mở rộng. Thưa quý vị và các bạn, bị
Đánh đập, bóc lột sức lao động, thậm chí là có người còn bị cướp bóc, mất mạng khi đi lao động chui ở nước ngoài.
Nhiều người may mắn sau khi quay trở về nước cam đoan rằng là sẽ không bao giờ họ đi lao động chui trở lại.
Thế nhưng ở những làng quê của Hà Tĩnh thì vẫn còn đó không ít người dân vẫn bất chấp mọi cảnh báo để được đi xuất khẩu lao động với suy nghĩ rất đơn giản là đi một lần cho biết, đi một lần để đổi đời.
Nắm bắt tâm lý này của người dân thì nhiều đối tượng đưa người đi lao động trái phép đã lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Mặc cho các lao động phải ngậm những trái đắng.
Tin vào lời môi giới, năm 2014, vợ chồng ông Bạch vay mượn 8.000 đô la Mỹ để được sang Angola làm việc.
Tuy nhiên, trái hẳn với những lời hứa hẹn về một tương lai tươi đẹp, việc nhẹ, lương cao, vợ chồng ông bà đã phải trải qua một cuộc sống khốn khổ với không ít lần bị cướp tấn công, đe dọa tính mạng.
Nó vào 8 người mang súng thì dao thì đến là trói hết toàn bộ là 4 người, 3 người Việt Nam và 7 người là Angola.
Nó trói gô rửa.
Nó lục hết toàn bộ.
Nếu không có tiền nó đấm, nó đánh.
Nói chung là dùng mọi thủ tục để mà lôi tiền ra.
Tôi có hôm là tôi đi chợ, nhưng mà tôi đã lên taxi đầy đủ như thế rồi.
Là cái thằng nữa là lại hắn dí cây co sắt như thế này.
Thì tất cả mọi người ngồi đó không ai hề nói cho qua một câu cái gì cả.
Nói có tiền không đưa cho tao thì được mấy nghìn này bấu thì nó tự nó lấy thôi.
Vất vả, nguy hiểm là thế, nhưng một số người dân vẫn bất chấp để được đi lao động ở nước ngoài.
Đầu năm 2019, vợ chồng chị Giang đã vay nóng 300 triệu đồng để đưa cho đối tượng môi giới.
Với hy vọng sẽ được đi xuất khẩu lao động.
Thế nhưng sau gần một năm chờ đợi, tiền thì mất, nhà cửa phải bán để trả nợ.
Mà công việc thì chẳng thấy đâu.
Khi đưa tiền thì người ta hứa hẹn là sẽ giúp mình làm để mình xuất cảnh được nhanh.
Thấy cứ giới thiệu là có nhiều trường hợp đi được rồi nên là mình cũng tin tưởng nên là mình mới chuyển tiền.
Mà người ta cũng có, tại vì đối tượng người ta có chụp cái visa ấy.
Gọi là có chụp cái visa gửi qua mạng bảo là có visa rồi.
Thì mình cứ nghĩ là có visa rồi thì chắc chắn là sẽ đi được nên là mình mới chuyển tiền.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triệt phá nhiều chuyên án lừa đảo xuất khẩu lao động, lừa đảo chạy việc làm.
Những đối tượng này sử dụng nhiều hình thức tinh vi xảo quyệt để chiếm đoạt tài sản của người dân. Các cái đối tượng tạo các cái vỏ bọc bên ngoài về các cái điều kiện kinh tế khá giả để rồi lừa đảo người dân.
Cái thứ hai là các đối tượng thường lợi dụng thiếu hiểu biết để đưa đến các trung tâm không có chức năng.
Đã có nhiều người thành công nhờ đi xuất khẩu lao động theo những con đường tuyển dụng hợp pháp.
Nếu như người dân vẫn tiếp tục đi theo những đường dây trái phép, sống ngoài vòng pháp luật.
Thì những rủi ro nguy hiểm vẫn sẽ luôn trực chờ trên con đường tìm kiếm giấc mơ.
Mơ đổi đời.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 26 tháng 11 tại Hà Nội.
Lễ trao giải cho 16 tác phẩm xuất sắc nhất của cuộc thi viết về phòng ngừa lao động trẻ em đã được tổ chức.
Cuộc thi là sáng kiến của Hội Nhà báo Việt Nam, Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam.
Nhằm mục đích đẩy mạnh công tác truyền thông, khuyến khích báo chí sáng tạo các tác phẩm có chất lượng.
Nhằm nâng cao nhận thức của công chúng và huy động sự tham gia của xã hội trong cuộc chiến chống lại lao động trẻ em.
Cuộc thi được phát động cũng nhằm hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống lao động trẻ em vào tháng 6 năm 2019.
Ban tổ chức đã nhận được 107 tác phẩm tham dự của 67 cơ quan báo chí trên cả nước.
Với bốn loại hình báo chí là báo in, báo điện tử, báo phát thanh và truyền hình.
Các tác phẩm tham dự cuộc thi đa dạng ở thể loại, phong phú về đề tài.
Ban tổ chức đã lựa chọn và trao giải cho 16 tác phẩm xuất sắc nhất.
Bao gồm 2 giải B, 6 giải C và 8 giải khuyến khích.
Trong đó, truyền hình Công an Nhân dân INTV nhận một giải C.
Không chỉ là việc được tiếp cận những sách báo truyền thống với tiêu chí là sách đi tìm người.
Mà còn là những trải nghiệm về công nghệ Internet với những cách thức sinh động, dự án xe thư viện lưu động.
Hành trình của những chuyến xe ánh sáng tri thức như.
Như thổi một luồng sinh khí mới vào ngành thư viện.
Để nhằm thúc đẩy văn hóa đọc cho cộng đồng.
Đặc biệt là các bạn trẻ, ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng. Con thích nó bởi vì là nó có thể đem lại sách cho con đọc mà con không phải.
Con cảm thấy rất là thoải mái và dễ chịu.
Thấy không gian sách này con muốn gọi là được có trong tất cả các trường trên Việt Nam này luôn.
Để cho mọi học sinh đều cảm thấy vui vẻ.
Đó là những cảm nhận của các em học sinh trường trung học cơ sở Lê Lợi, thành phố Đà Nẵng.
Khi tiếp cận với xe thư viện lưu động.
Ngoài những đầu sách báo mới phong phú về nội dung, sách điện tử, máy tính kết nối internet.
Thì phần trải nghiệm giáo dục.
Steam do cán bộ của Thư viện Tổng hợp Đà Nẵng phụ trách thực sự lôi cuốn các em.
Xe thư viện lưu động này là cũng có một cái điểm mới được Thư viện Quốc gia, được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch tập huấn.
Trước khi nhận xe này là cái hoạt động về trải nghiệm giáo dục STEM.
Và những cái liên quan tới công nghệ và nền tảng công nghệ để giúp các em tiếp cận với nền tri thức.
Và học tập và nâng cao cái hứng thú học.
Qua cái hoạt động giáo dục và khoa học STEM, khoa học vui.
Và nếu không xa thì sắp đến chúng tôi sẽ đưa vào trải nghiệm cái STEM robot nữa. Xe động thì có đầy đủ các cái tiện.
Xe thư viện lưu động là dự án do Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch thực hiện từ cuối năm hai nghìn.
Nhằm thúc đẩy việc đưa thông tin và trí thức đến với người dân trong cộng đồng.
Nhất là những vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Tại thành phố Đà Nẵng, xe thư viện lưu động được tiếp nhận từ tháng 9 năm 2000.
Đến nay xe đã 12 lần lăn bánh.
Những hiệu quả ban đầu là không thể phủ nhận.
Khi một không gian đọc mới, một không khí thư viện mới.
Đã phần nào tạo được sự hứng thú đối với các em học sinh.
Tuy nhiên, hoạt động của xe thư viện lưu động vẫn có không ít vấn đề đặt ra. Đang sử dụng mạng internet 4G.
vẫn có không ảnh hưởng đến các em học sinh
ít vấn đề đặt ra
Dù còn những khó khăn.
Tuy nhiên, dự án xe thư viện lưu động.
Vẫn được đánh giá là một điểm sáng.
Một luồng sinh khí mới của ngành thư viện.
Nhằm góp phần thực hiện hóa các mục tiêu đặt ra.
Trong đề án phát triển văn hóa đọc.
Vừa rồi là những tin tức đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Những tin tức văn hóa xã hội hấp dẫn.
Sẽ tiếp tục trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay với nhịp sống 24/7. Thanh Trúc xin chào biên tập viên Viu Anh. Kính thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ nổ súng cướp tiệm vàng ở huyện Hóc Môn, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt 3 nghi can và thu giữ nhiều tang vật như 3 khẩu súng, 6 cây kiếm, 1 cây côn nhị khúc, 21 viên đạn các loại, 3 chiếc.
với nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Xuống xe gắn máy rồi đưa toàn bộ vàng cướp.
Được cho Dũng bán. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Ngày 26 tháng 11, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ người đàn ông bị chém.
Phải nhập viện cấp cứu.
Xảy ra trên địa bàn vào rạng sáng cùng ngày.
Hơn 1 giờ sáng cùng ngày.
Sáu đối tượng gồm 4 nam và 2 nữ.
Chở nhau trên hai xe máy đến trước nhà số 302.

Thì dừng lại chửi bới đập phá.
Thấy người lạ đến nhà em gái mình đập phá.
Ông Trần Trung Cương sinh năm 1973.
Quê Thái Bình.
Nhà cạnh bên cầm theo một cây gậy chạy sang.
Lúc này các đối tượng trên cầm hung khí lao vào.
Chém tới tấp ông Cương khiến nạn nhân bị thương nặng.
Phải nhập viện cấp cứu.
Theo ông Trần Văn Song, em ông Cương cho hay.
Em gái của ông Song về quê được nửa năm nay.
Và để ngôi nhà trên cho ông ở.
Ông Song khẳng định bản thân ông và anh trai cùng em gái.
Không có nợ nần hay mâu thuẫn gì với ai.
Tiếp nhận vụ việc.
Công an quận Bình Tân có mặt khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ một số hung khí của các đối tượng.
Lấy lời khai những người liên quan.
Đồng thời truy xét các đối tượng gây án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dự báo triều cường sẽ đạt đỉnh trong hai ngày 27 và 28 tháng 11.
Thời gian đạt đỉnh đúng giờ tan tầm buổi chiều.
Nên nguy cơ cao sẽ tắc nghẽn giao thông do ngập úng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
chiều cường bắt đầu lên từ ngày hai mươi tám mười một
Hiện nay, mực nước sông Cửu Long, sông Sài Gòn tiếp tục lên theo triều.
Và có khả năng đạt đỉnh vào các ngày 27, 28 tháng 11.
Tại các trạm hạ lưu sông Cửu Long giao động ở mức báo động 1, báo động 2.
Tại trạm Phú An giao động trên báo động 3 từ 0,1 đến 0,15 m.
Cụ thể tại trạm Phú An, dự báo đỉnh triều vào ngày 27 tháng 11 là 1,62 m.
Sẽ xuất hiện vào lúc 17 h 30 phút ngày 28 tháng 11 là 1,59 m.
Xuất hiện vào lúc 18 h 30 phút tại trạm Nhà Bè, đỉnh chiều vào 17 h ngày 27 tháng 11.
Với mức 1,64 m, sang ngày 28 tháng 11 đỉnh triều xuống còn 1,59 m.
Từ ngày 29 tháng 11, đỉnh triều của cả hai trạm xuống còn 1,52 m.
Sau đó xuống dần.
Mặc dù đợt triều cường lần này không mạnh như hai đợt triều cường trước đây.
Song nguy cơ cao xảy ra.
Ngập lụt tại các vùng trũng thấp, vùng ven sông ở tp hcm.
Dự báo từ nay đến cuối năm còn nhiều đợt triều cường tại ven biển miền Trung và Nam Bộ.
Cụ thể tại ven biển Trung Bộ là các ngày 13, 16 tháng 12.
Tại ven biển Nam Bộ là các đợt 12 đến 16 tháng 12 và 25 đến 28 tháng 12.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản gửi các phòng giáo dục và đào tạo, các trường trung học phổ thông.
Các trường trung học phổ thông có nhiều cấp học về hướng dẫn kiểm tra học kỳ 1 năm học 2022.
Theo đó, thời gian diễn ra kiểm tra sẽ là từ ngày 9 tháng 12 đến ngày 21 tháng 12.
Riêng với khối trung học cơ sở, phòng giáo dục đào tạo các quận quyện sẽ đề ra và tổ chức kiểm tra chung.
Các môn học ngữ văn, toán học, ngoại ngữ và quy định chi tiết lịch kiểm tra.
Còn các môn học còn lại sẽ theo hướng dẫn của trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận quyện.
Phòng Giáo dục và Đào tạo sẽ xây dựng ma trận kiến thức và kỹ năng.
Hướng dẫn xây dựng câu hỏi, cấu trúc để kiểm tra trên cơ sở ma trận kiến thức và kỹ năng.
Ở khối trung học phổ thông, trường sẽ đề ra và tổ chức kiểm tra chung cho các môn học.
Ở các khối lớp ngữ văn, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân, ngoại ngữ, toán học, vật lý, hóa học, sinh học.
Các môn học còn lại có thể tổ chức kiểm tra tại lớp.
Hình thức đề kiểm tra các môn kiểm tra của trường phải đảm bảo nội dung theo đúng chương trình, kế hoạch dạy học.
Đảm bảo phù hợp giữa thời gian làm bài và nội dung kiểm tra.
Đối với lớp 9 và lớp 12, không được sử dụng kỳ kiểm tra vào mục đích luyện tập cho học sinh thi tuyển sinh vào lớp 10 và thi trung học phổ thông quốc gia.
Các trường chỉ thực hiện theo chương trình chuẩn, biên soạn mẫu đề kiểm tra chung cho mỗi môn ở từng khối lớp.
Ngoài ra, Sở cũng lưu ý các trường, mỗi đề kiểm tra phần trắc nghiệm phải được xáo trộn tối thiểu thành 4 mã đề khác nhau.
Để các học sinh ngồi cạnh nhau có mã đề khác nhau. Các tổ bộ môn cần xây dựng bản mã trận kiến thức khi soạn và thiết kế đề kiểm tra.
Tỷ lệ phần trắc nghiệm, phần tự luận các trường cần bố trí theo tỷ lệ 5-5, 6-4 hoặc 7-3.
Và nhà trường phải xây dựng thiết kế sao cho đề kiểm tra phân chia thời gian hợp lý, khoa học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố 32 cuốn sách giáo khoa lớp 1 cho 8 môn học được lựa chọn cho chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên có sách giáo khoa môn giáo dục thể chất và hoạt động trải nghiệm.
Theo chương trình.
Giáo dục phổ thông mới, môn tiếng Anh sẽ được đưa vào dạy ở lớp 1 với tư cách là môn học tự chọn giữa tiếng dân tộc thiểu số hoặc tiếng Anh.
Bên cạnh tiếng Anh, học sinh lớp 1 theo chương trình mới còn học 8 môn học khác.
Trong đó có 6 môn với tên gọi tương tự sách giáo khoa cũ là tiếng Việt, toán, đạo đức, tự nhiên và xã hội, âm nhạc, mỹ thuật.
Và đây là lần đầu tiên có sách giáo khoa môn giáo dục thể chất và hoạt động trải nghiệm.
Nội dung hoạt động trải nghiệm của các em là để cơ hội cho các em được vận dụng kiến thức vào những tình huống của thực tiễn.
Và ở các lớp càng lên trên thì cái đó cũng gắn liền với cái hoạt động giáo dục hướng nghiệp của học sinh.
Và với những nội dung như thế thì sẽ được đưa vào như là nội dung để tổ chức các hoạt động như bây giờ gọi là ngoài giờ lên lớp.
Chẳng hạn như hoạt động dưới cờ hay là hoạt động sinh hoạt lớp.
Thì lúc bấy giờ nó có nội dung, cái nội dung đấy là nội dung là có thể dùng để trình bày rồi trao đổi rồi chia sẻ những cái kết quả của.
Những cái hoạt động trải nghiệm có thể ở trong trường cũng có thể ở ngoài trường.
Thì đấy là một cái hoạt động trải nghiệm là có cái quy định thời lượng cụ thể ở trong chương trình, đứng ngang hàng với các cái môn học cũng như hoạt động giáo dục khác.
Không chỉ ở cấp tiểu học mà hoạt động trải nghiệm còn là hoạt động giáo dục bắt buộc được thực hiện xuyên suốt từ lớp 1 đến lớp 12.
Những điểm mới của chương trình hoạt động trải nghiệm thể hiện ở mục tiêu và cách tiếp cận trong xây dựng chương trình.
Nhiều nhà quản lý giáo dục tỏ ra băn khoăn về định hướng giảng dạy cho môn học mới mẻ này.
Bản thân tôi thấy cái môn này là rất là lo lắng.
Vì hiện tại cái giáo viên, cái đội ngũ giáo viên để phục vụ cho cái môn giảng dạy này mà chúng ta không biết là hiện nay cái nguồn đào tạo ở đâu.
Gọi là trải nghiệm thì cái môn này phải cọ xát cái thực tế.
Mà nếu cọ xát thực tế vậy thì nó nảy sinh ra cái vấn đề rất là lớn, vấn đề là kinh phí.
Mà cái nguồn kinh phí này thì ai sẽ là người chịu trách nhiệm, phụ huynh hay là nhà trường?
Mà nếu đi giao cho nhà trường thì đây là một cái gánh nặng rất lớn cho ngân sách của nhà nước.
Còn nếu giao cho phụ huynh thì nếu mà chúng ta tổ chức không khéo mà cái kinh phí nó lớn thì cũng là một cái gánh nặng cho phụ huynh.
Do đó là cái hoạt động trải nghiệm sáng tạo này nó thấy nó hay.
Nhưng mà chúng ta phải suy nghĩ cho kỹ, phải chọn lọc cho kỹ.
Cái hoạt động nào cho các em ra ngoài và hoạt động nào để các em học ở trong trường.
Theo lộ trình được Bộ Giáo dục và Đào tạo đặt ra trước tháng 3 năm 2020.
Các địa phương phải hoàn thành việc lựa chọn và công bố danh mục sách giáo khoa sử dụng trong các trường phổ thông.
Của tỉnh. Từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2020, Sở Giáo dục và Đào tạo cùng các nhà xuất bản.
Tổ chức tập huấn sử dụng sách giáo khoa cho giáo viên triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới với lớp 1.